Tối ngày 5 tháng 12, tại Cung Văn hóa Quốc gia Lào, thủ đô Viêng Chăn, Lào, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Thông tin Văn hóa và Du lịch Lào tổ chức trọng thể lễ khai mạc Tuần Văn hóa Việt Nam tại Lào.
Lễ khai mạc đã thu hút sự quan tâm của hàng nghìn người dân Lào và các kiều bào đang sinh sống và làm ăn trên đất nước Lào.
Tuần văn hóa Việt Nam tại Lào năm 2019 là hoạt động giao lưu văn hóa có ý nghĩa lớn nhằm thực hiện thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Cũng như triển khai kế hoạch hợp tác văn hóa du lịch giữa hai nước trong dịp khai trương trụ sở mới Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Lào.
Đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Thông tin, Văn hóa và Du lịch Lào khẳng định.
Thông qua tuần văn hóa Việt Nam lần này, nhân dân Lào có điều kiện hiểu rõ hơn về lịch sử, về những nét đẹp văn hóa của nhân dân Việt Nam anh em.
Cũng như hiểu về sự nghiệp bảo vệ và xây dựng, phát triển đất nước, đặc biệt là giai đoạn phát triển lịch sử dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.